Từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 8, có mưa vừa, có nơi mưa to, trong cơn dông cần đề phòng khả năng xuất hiện tố, lốc và gió giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn gửi tới Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các cơ sở giáo dục đại học và giáo dục nghề nghiệp công lập đề nghị báo cáo cam kết thực hiện giá dịch vụ giáo dục năm học
Bộ Giáo dục và Đào tạo nêu rõ.
Thực hiện thông báo của Ban chỉ đạo điều hành giá về kết luận của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng Ban chỉ đạo điều hành giá.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các tỉnh, thành phố quán triệt chỉ đạo các sở ban ngành và các cơ sở giáo dục đào tạo do địa phương quản lý.
Thực hiện thu học phí theo đúng quy định đã ban hành cho năm học 2017-2018 như đã báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các địa phương cam kết không thu các khoản thu ngoài học phí.
Cụ thể với giáo dục mầm non, phổ thông.
Các cơ sở giáo dục cần cam kết và nghiêm túc không thu các khoản thu ngoài học phí trái quy định trong trường học.
Các địa phương tự chịu trách nhiệm và có hình thức xử lý kỷ luật nghiêm đối với đơn vị cá nhân cố ý vi phạm.
Về thời điểm thu học phí, các tỉnh, thành phố thực hiện giãn thời gian thu.
Thời điểm thu, tránh thu cùng một thời điểm trên cùng một địa bàn để hạn chế tối đa tác động của học phí đến chỉ số giá tiêu dùng của địa phương.
Ngày 27 tháng 8, Hội khuyến học tỉnh Trà Vinh tổ chức lễ trao học bổng.
Cho các em học sinh trung học phổ thông có hoàn cảnh khó khăn, thuộc diện hộ nghèo và cận nghèo vượt khó học giỏi trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi lễ, 350 em học sinh thuộc diện hộ nghèo và cận nghèo vượt khó học giỏi được bình chọn từ 33 trường trung học phổ thông trong toàn tỉnh.
Được nhận suất học bổng 2 triệu đồng.
Kinh phí được trích từ nguồn quỹ từ thiện trí tuệ tỉnh Trà Vinh do Hội khuyến học tỉnh vận động.
Quỹ từ thiện trí tuệ Trà Vinh được thành lập và đi vào hoạt động cách đây 4 năm.
Với nguồn vốn ban đầu 20 tỷ đồng bằng cách gửi ngân hàng lấy lãi để trao học bổng.
Nhân dịp đầu năm học mới, các ban ngành đoàn thể trong tỉnh cũng đã vận động các mạnh thường quân.
Ủng hộ cho các hoạt động khuyến học khuyến tài được trên 1 tỷ 590 triệu đồng để tặng học bổng, sách vở, viết, xe đạp.
Cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn, tạo thêm điều kiện thuận lợi cho các em tiếp tục đến trường.
Để phòng chống xâm hại tình dục trẻ em đang có chiều hướng gia tăng.
Nhóm Kit Cộng bao gồm các bạn trẻ đến từ nhiều vùng miền đã tổ chức các tiết học ngoại khóa.
Cho các em học sinh ở trường tiểu học Hữu Bằng Thạch Thất, Hà Nội.
Khóa học nằm trong chuỗi hoạt động của dự án giúp trẻ hiểu biết về tâm sinh lý tuổi dậy thì.
Và phòng chống xâm hại tình dục trẻ em do nhóm Kit Cộng thực hiện.
Nhằm giúp các em nhỏ dễ tiếp cận với những bài học về giới tính, tâm sinh lý tuổi dậy thì.
Cũng như các phương pháp phòng chống xâm hại tình dục trẻ em.
Nhóm Kit Cộng đã tự biên soạn bài giảng sao cho sinh động và hấp dẫn.
Buổi thứ nhất là buổi dạy về giáo dục giới tính cho các em. Buổi thứ hai là buổi về phòng tránh xâm hại tình dục. Thì những cái nội dung về giáo dục thì rất là đơn giản. Chúng tôi đưa ra những cái trò chơi, những cái clip. Đặc biệt thì trong chương trình thì có sử dụng câu chuyện của cậu bé Coman là cô bé bị xâm hại tình dục bởi một người chú hàng xóm. Thì qua những cái clip và những cái hình ảnh trực quan như vậy.
Thì các em có thể dễ dàng tiếp cận và liên tưởng hơn đến với tình huống đời thực.
Để các em có thể dễ dàng mà nhận diện được những cái hành vi của những cái người.
Mà có ý định xâm hại tình dục đối với mình.
Lớp học phòng chống xâm hại tình dục trẻ em đã thu được nhiều phản ứng tích cực.
Của các bậc phụ huynh, các thầy cô.
Đặc biệt, được tham gia vào các hoạt động của dự án.
Các em nhỏ đều tỏ ra rất vui và hào hứng.
Qua đây, lần đầu tiên các em được biết và hiểu về quyền của mình.
Hiểu về cơ thể, tâm lý của tuổi dậy thì và cách chăm sóc bản thân.
Và kiến thức về xâm hại tình dục và cách phòng tránh.
Khi mà nhóm chúng tôi có ý tưởng thì chúng tôi đã đề xuất cái kế hoạch này với nhà trường.
Và cũng đã được ban giám hiệu nhà trường hoàn toàn ủng hộ rất là nhiệt tình.
Và cùng với đấy nữa là các bạn học sinh khi mà ở trên lớp học.
thì các bạn đều đến rất là sớm và đều rất muốn là

Năm đều được tham gia các chương trình ngoại khóa như vậy.
Và hơn thế nữa thì chúng tôi nhận thấy rằng là sau khi mà các em học sinh đi học về.
Thì phụ huynh của các em học sinh hay là những người hàng xóm xung quanh các em.
Đều rất mong muốn rằng là con mình cũng được đi tham gia các lớp học về phòng tránh xâm hại tình dục như.
Rất thú vị và bổ ích ạ. Tìm hiểu về sự xâm hại tình dục trẻ em và tuổi dậy thì.
Quyền được tham gia, quyền được sống còn, quyền được bảo vệ và quyền được.
Thời gian sắp tới, Kit Cộng sẽ tiếp tục tổ chức các hoạt động ngoại khóa về phòng chống xâm hại tình dục trẻ em.
Không chỉ ở ngoại thành mà còn ở các tỉnh khác.
Nhóm rất cần sự đóng góp tự nguyện về mặt tài chính từ cộng đồng để dự án được triển khai rộng hơn nữa.
Thực hiện Nghị định số 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Tính đến nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau đã phê duyệt 91 tàu đủ điều kiện đóng mới.
Loại khỏi danh sách 18 tàu do không còn nhu cầu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau phê duyệt 9 tàu đủ điều kiện nâng cấp, loại khỏi danh sách 3 tàu do không còn nhu cầu.
Hiện tại còn 6 tàu khai thác đủ điều kiện nâng cấp.
Ngân hàng đã ký hợp đồng cho vay hai tàu với số tiền cho vay 4.373 tỷ đồng, đã giải ngân 4.373 tỷ đồng.
Vốn đối ứng chủ tàu 1.874 tỷ đồng, chưa nhận hồ sơ 4 tàu.
Như vậy, hiện tại còn 73 tàu đủ điều kiện đóng mới.
Ngân hàng đã ký hợp đồng cho vay 30 tàu với 323.224 tỷ đồng, đã giải ngân cho 30 tàu với 243.725 tỷ đồng.
Với vốn đối ứng chủ tàu là 46.830 tỷ đồng.
Về chính sách bảo hiểm, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã chi hỗ trợ 1.311 tàu với 11.471 tỷ đồng.
Thực hiện chính sách hỗ trợ chi phí vận chuyển hàng hóa.
ủy ban nhân dân tỉnh đã trì hỗ trợ tám năm trăm hai mươi tỷ đồng với hai trăm mười một chuyến biển

Theo báo cáo về tiến trình cổ phần hóa của Ban đổi mới các doanh nghiệp nhà nước.
Trong 6 tháng đầu năm nay, tiến trình cổ phần hóa đang diễn ra chậm chạp với 6 doanh nghiệp hoàn thành cổ phần hóa.
Với mục tiêu đến cuối năm 2017 là 45 doanh nghiệp được cổ phần hóa.
Thì rõ ràng tiến trình này đang dồn việc cho những tháng cuối năm.
Trong 6 tháng đầu năm, số lượng các doanh nghiệp hoàn thành cổ phần hóa chỉ là 6 doanh nghiệp.
Trong khi số lượng các doanh nghiệp nhà nước hoàn thành niêm yết cũng chỉ ở mức khiêm tốn.
Thậm chí còn giảm so với cùng kỳ của năm 2018.
Theo đại diện Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Việc rất nhiều doanh nghiệp được thông qua phương án cổ phần hóa từ trước.
Đã khiến cho công tác IPO bị dồn lại và chậm hơn.
Số lượng lớn của các doanh nghiệp nhà nước đã được cổ phần hóa từ trước đó.
Và đặc biệt là có một cái mốc thời gian là ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Là các doanh nghiệp đã phải thực hiện cổ phần hóa.
Đồng thời gắn với việc lên sàn Upcom và sàn.
Thế trên thực tế thì tôi thấy rằng là nó cũng rất là tự nhiên.
Khi mà qua năm 2017 thì cái số lượng cổ phần hóa, đặc biệt là lần đầu, là giảm dần.
Cũng theo các nhà đầu tư, hiện nay.
Giao dịch của các công ty đã được cổ phần hóa trở lên sàn niêm yết.
Và những thông tin về cổ phần hóa thường rất khó tiếp cận.
Quá trình cổ phần hóa chậm chạp từ đầu năm.
Khiến cho nhiều nhà đầu tư không mấy mặn mà với quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Các doanh nghiệp cổ phần hóa đã cổ phần hóa rồi.
Nhưng lên sàn cũng không nhiều.
Từ đầu năm đến nay thì cá nhân tôi thì tôi thấy rằng chưa được đến 10 doanh nghiệp niêm yết mới.
Rất là ít, rất ít.
Thực ra tôi cũng không hiểu được là tại sao cái tiến trình cổ phần hóa.
Thời gian gần đây lại chậm chạp như thế?
Trong khi chính phủ là rất nỗ lực là muốn tăng tốc cái cổ phần hóa.
Và tăng tốc cái việc đưa các doanh nghiệp lên sàn.
Chính phủ đã có cơ chế chính sách đầy đủ.
Để thực hiện quá trình cổ phần hóa và thúc đẩy.
Tuy nhiên, quá trình cổ phần hóa.
Niêm yết các doanh nghiệp cổ phần hóa hay thoái vốn.
Vẫn chưa đáp ứng được kỳ vọng của giới đầu tư.
Và Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng đã thừa nhận rằng.
Quá trình cổ phần hóa chậm chạp trong 6 tháng đầu năm.
Đang dồn việc cho những tháng cuối năm.
Là người theo dõi về quá trình cổ phần hóa.
Của doanh nghiệp nhà nước trong nhiều năm vừa qua.
Thì tôi thấy là thường trong cái 6 tháng đầu năm.
Phần lớn các doanh nghiệp còn tương đối là chậm chạp.
Trong cái việc là đẩy mạnh các việc bán vốn.
Cũng như là cổ phần hóa.
Phần lớn những công việc trong 6 tháng đầu năm.
Chỉ tập trung vào cái việc đó là rà soát lại bộ máy.
Lập các báo cáo tài chính.
Cũng như là tìm các đối tác chiến lược.
Để mà giới thiệu về công ty của mình.
Và bản thân tôi cũng đã tham gia một số cái đợt.
Gặp gỡ nhà đầu tư như vậy.
Thì đây là những công việc mang tính chất là hậu kỳ.
Và nó đòi hỏi rất nhiều thời gian.
Vấn đề ở đây tôi nghĩ là do tư duy.
Của những cái người quản lý nhà nước.
Các bộ và các cái tập đoàn tổng công ty.
Chính những người lãnh đạo ở đấy.
Thì họ là cái người mà.
Đóng vai trò cao nhất trong việc.
Liệu có đưa những cái công ty con của họ.
Liệu có đưa những công ty họ quản lý.
Ra IPO hay không.
Bây giờ chúng ta đều biết là sau khi IPO xong.
Thì chưa chắc cái bộ đấy đã được quản lý.
Cái công ty đấy nữa.
Dù cho với nguyên nhân gì.
Việc triển khai cổ phần hóa chậm trong 6 tháng đầu năm.
Có ảnh hưởng không nhỏ tới niềm tin.
Của giới đầu tư và đặc biệt là kỳ vọng.
Của các nhà đầu tư chiến lược.
Quá trình cổ phần hóa trong những tháng cuối năm.
Vẫn đang chờ đợi những bước ngoặt thực sự.
Từ các tổng công ty lớn.
Trong phần tin tiếp theo.
Cộng đồng chung tay phòng chống sốt xuất huyết.
Ba nhà máy hoạt động gây ô nhiễm môi trường.
Cho hàng trăm hộ dân ở Quảng Nam.
Là một trong những điểm.
điểm nóng của dịch xuất xuất huyết
Hà Nội đang tích cực triển khai rất nhiều giải pháp.
Phòng chống dịch.
Trong đó giải pháp quan trọng và hiệu quả nhất.
Đó là huy động mọi lực lượng phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Đây cũng là chỉ đạo của lãnh đạo thành phố.
Đối với các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc và tổ chức chính trị xã hội.
Từ thành phố đến cơ sở.
Để đối phó với dịch sốt xuất huyết.
Ngay từ đầu tháng 7 năm nay.
Ủy ban nhân dân phường Phương Canh.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã ban hành nghị quyết kiện toàn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Đồng thời thành lập 41 tổ xung kích.
Diệt bọ gậy, loang quăng.
Và các tổ giám sát việc thực hiện.
Nhờ vào sự vào cuộc tích cực.
Của các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể.
Mà công tác phòng chống dịch của địa phương.
Đã cơ bản được kiểm soát.
Chỉ ghi nhận 37 ca mắc và không xuất hiện ổ dịch.
Chúng tôi đã tổ chức họp và quán triệt.
Trong toàn hệ thống mặt trận.
Về công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn phường Phương Canh nói chung và của địa.
Bàn quận Nam Từ Liêm.
Đấy thì các hội viên, đoàn viên.
Và các tổ chức thành viên.
Chúng tôi cũng đã quán triệt.
Hầu hết là các đồng chí là tổ trưởng.
Tổ phó, chi hội trưởng, chi hội phó.
Của các chi hội phụ nữ trên địa bàn phường.
Thì cũng đều có tên và tham gia rất tích cực.
Vào các đội xung kích diệt muỗi.
Và loang quăng bọ gậy.
Trong số các lực lượng tham gia công tác chống dịch.
Thì đoàn thanh niên là tổ chức nòng cốt.
Thu hút được nhiều thành viên tham gia nhất.
Suốt 2 tuần qua.
Thành đoàn Hà Nội đã huy động gần 20.000 đoàn viên thanh niên.
Của 30 quận huyện thị xã.
Trên địa bàn thành phố.
Gia quân vệ sinh môi trường, phòng chống sốt xuất huyết.
Hiện nay thì các đồng chí đoàn viên thanh niên.
Trên địa bàn phường thì cũng đang trong.
Thời gian đi học, đi làm.
Trong các ngày thường rất khó khăn.
Để phối hợp cùng với các ban ngành đoàn thể khác.
Tại khu dân cư để tới từng gia đình.
Vận động tuyên truyền.
Và khi tới các gia đình.
Thì sẽ có gia đình.
Đấy là.
Rất khó trong cái việc là tuyên truyền triệt để.
Vai trò trách nhiệm của người đứng đầu.
Chúng tôi đã phân công cụ thể từng thành viên.
Chịu trách nhiệm từng lĩnh vực một.
Và giám sát thường xuyên liên tục.
Đảm bảo các kết quả báo cáo.
Cơ quan của ban chỉ đạo.
Cũng như cơ quan của phường, của quận.
Để kịp thời có cái biện pháp xử lý.
Để công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Đạt hiệu quả đòi hỏi sự vào cuộc tích cực.
Không chỉ của chính quyền địa phương.
Các tổ chức chính trị xã hội.
Mà quan trọng hơn cả là ý thức.
Tự bảo vệ mình của chính mỗi người dân.
Triệu Phong là huyện có số ca mắc sốt xuất huyết.
Cao nhất tỉnh Quảng Trị.
Chỉ tính từ ngày 1 tháng 7 năm 2017 đến nay.
Trên địa bàn đã ghi nhận 103 ca mắc sốt xuất huyết.
Với 6 ổ dịch.
Với quyết tâm không để bệnh lây lan nhanh.
Trên diện rộng và bùng phát thành dịch.
Huyện Triệu Phong đã triển khai đồng bộ.
Nhiều giải pháp nhằm nâng cao nhận thức.
Cho nhân dân để nhanh chóng đẩy lùi.
Bệnh sốt xuất huyết.
Bệnh sốt xuất huyết hiện đã có ở 14 trên 19.
Xã thị trấn trên địa bàn huyện Triệu Phong.
Tỉnh Quảng Trị.
Tuy nhiên, chưa có trường hợp nào tử vong.
Hiện tại còn 10 bệnh nhân đang nằm điều trị.
Tại trung tâm y tế huyện và bệnh viện đa khoa.
Khu vực Triệu Hải.
Riêng trong tuần này đã có 25 ca mắc sốt xuất huyết.
Mới tập trung tại các xã Triệu Đông.
Triệu Trung và thị trấn Ái Tử.
Sốt, nổi sốt lên thì ở trong thôn cũng đã có cái sốt xuất huyết, cho nên là mình cũng nghĩ là mình.
Đang bị sốt cho nên xin giấy mà đi thẳng.
Ra bệnh viện để mà khám luôn.
Thì đến khi ra bệnh viện thì cũng được bác sĩ.
Chăm sóc và phát thuốc cho uống.
Mà đã làm 3-4 ngày thì một ngày thì truyền.
Bên nước dịch.
Thì mấy ngày nay thì thấy cũng có đỡ hơn rồi.
Với tinh thần không lơ là chủ quan.
Các xã thị trấn và mỗi.

Tích cực triển khai làm sạch môi trường.
Xung quanh khu vực nhà ở, loại bỏ nơi.
Sinh sản của muỗi, quản lý các dụng cụ.
Chứa nước, xua diệt muỗi và phòng.
Chống mũi đốt.
Xóm thì có hai ba nhà bị sốt xuất huyết.
Thì gia đình có hai cháu nhỏ.
Nên cũng sợ, cũng làm vệ sinh.
Thống cống rãnh, xúc bể nước.
Lúc úp mấy cái chậu bông.
Quét dọn nhà cửa sạch sẽ rồi thôi.
Để cho đỡ lăng quăng.
Khỏi muỗi chờ chích.
Rất nhỏ.
Để lấy bệnh truyền nhiễm.
Huyện Triệu Phong đã tổ chức.
Các lớp tập huấn truyền thông.
Phát hơn 2.500 tờ rơi.
Tuyên truyền đến người dân tại các xã thị trấn.
Nơi có ổ dịch sẽ tăng cường.
Phát thanh lưu động trên địa bàn khu vực ổ dịch.
Bên cạnh đó, các hội đoàn thể.
Cũng tổ chức hàng chục buổi tuyên truyền.
Cho hàng nghìn lượt người tham gia.
Đồng thời tiến hành phun 5 đợt hóa chất diệt muỗi cho 1.500 hộ dân tại các ổ dịch nhằm ngăn chặn nguy cơ bùng phát thành dịch.
diệt mũi cho một năm trăm linh hội dân
Tại các cụm dân cư để hạn chế bệnh phát triển và lây lan trong cộng đồng và hạn chế.
nguy cơ bùng phát thành dịch
Sở Y tế tỉnh Quảng Trị phối hợp.
Với trung tâm y tế huyện Triệu Phong.
Và cán bộ y tế các trạm xá đã tăng cường.
Giám sát, điều tra và xử lý kịp thời.
Dịch bệnh tại cộng đồng, bảo đảm.
Đầy đủ cơ số thuốc, trang thiết bị.
Máy móc hóa chất phục vụ tốt công tác.
Phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Ở các địa phương tỉnh Quảng Trị.
Liên quan đến việc tự ý đổ đất đá.
Trái phép dài 200 mét ngăn dòng sông Ba.
Vận chuyển cát san nền khu nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao Phú Yên như.
Truyền hình Nhân dân và một số cơ quan.
Báo chí đã phản ánh công ty trách nhiệm.
Hữu hạn xây dựng và thương mại Trần Đại.
Đã bị xử phạt 1,5 triệu đồng.
Buộc hoàn trả nguyên trạng và cam kết.
Không tái phạm.
Để phục vụ vận chuyển cát cho công trình.
Khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên chỉ cho phép.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng.
Và Thương mại Trần Đại làm đường tạm.
Từ đường DH 27 ra mép sông dài 114 mét.
Thế nhưng công ty này đã tự ý.
Đổ đất đá làm thêm một đoạn đường.
Ngăn sông ba dài 200 mét.
Gây cản trở dòng chảy.
Ảnh hưởng đến đời sống sản xuất.
Của người dân thị trấn Phú Hòa, huyện Phú Hòa.
Liên quan đến việc khai thác cát.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Có văn bản chỉ đạo các sở.
Ban ngành địa phương hạn chế.
Sử dụng cát vật liệu xây dựng thông thường.
Đủ tiêu chuẩn xây dựng để san lấp mặt bằng.
Theo nghị quyết của Chính phủ.
Tuyệt đối không sử dụng cát đủ tiêu chuẩn.
Đổ bê tông, xây tô để san lấp mặt bằng.
Nền công trình, sử dụng không hợp lý.
Nguồn khoáng sản cát.
Và sử dụng chủng loại vật liệu cát.
Đưa vào công trình không hợp lý.
Thời gian qua, người dân ở thôn Hòa Mỹ.
Xã Tam Nghĩa, huyện Núi Thành, Quảng Nam.
Đã nhiều lần gửi đơn đến các cơ quan chức năng.
Phản ánh việc hoạt động của ba nhà máy.
Sản xuất đóng trên địa bàn.
Thường xuyên xả khí thải gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất.
Đời sống của bà con nhân dân.
Tuy nhiên đến nay tình trạng này vẫn chưa được.
Các cấp chính quyền và các nhà máy quan tâm.
Giải quyết kịp thời, ghi nhận.
Của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại tỉnh Quảng Nam.
Theo chính quyền địa phương.
Vị trí của ba nhà máy đang hoạt động hiện nay.
Vốn là của các đơn vị khác ngưng hoạt động.
Và chuyển giao mặt bằng lại.
Cụ thể như trạm than Chu Lai.
Thuê đất lại của công ty cổ phần than miền Trung.
Nhà máy gạch Thuyên Chu Lai.
Tiếp quản lại của nhà máy gạch Thuy Nen Tam Nghĩa.
Còn riêng nhà máy bê tông Chu Lai.
Được xây dựng và đi vào hoạt động.
Từ năm 2005 đến nay.
Người dân cho biết.
Ba nhà máy hoạt động cả ngày lẫn đêm.
Làm phát sinh bụi gây mùi khét.
Rất khó chịu. Còn xe chở nguyên vật liệu.
Làm rơi vãi, bụi mù mịt.
và làm hư hỏng đường đi.
Bà Châu Thị Xê năm nay đã ngoài 80 tuổi.
Nhưng hàng ngày đều đặn.
Bốn lần kéo nước ra để tưới đường.
Cho đỡ bụi.
Trước thực trạng trên, phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã nhiều lần liên hệ với.
Ủy ban nhân dân huyện Núi Thành để nắm rõ hơn.
Tình hình và hướng giải quyết.
Tuy nhiên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Núi Thành.
Luôn tìm cách từ chối trả lời.
Về vấn đề này, để bảo đảm hoạt động.
Của nhà máy và lợi ích của hàng trăm.
Hộ dân địa phương, đề nghị các cơ quan.
Chức năng tỉnh Quảng Nam và huyện Núi Thành.
Cần sớm kiểm tra, có biện pháp xử lý.
Nhằm chấm dứt tình trạng trên.
Trong phần tin thế giới.
Ngoại trưởng Đức cảnh báo về nguy cơ.
Chiến tranh lạnh mới.
Iraq giải phóng hoàn toàn.
Thành phố Tan Afar.
Chính sách tăng chi tiêu quân sự.
Của Đức là một sai lầm nghiêm trọng.
Và đang khiến Đức đứng ở tuyến.
Đầu trong cuộc chiến tranh lạnh mới.
Đây là cảnh báo mà Ngoại trưởng Đức.
Sigmar Gabriel đưa ra mới đây.
Trong bối cảnh các chính đảng Đức.
Đang chạy đua để giành ghế.
Trong cuộc bầu cử Quốc hội liên bang.
Sẽ diễn ra trong chưa đầy một tháng nữa.
Trong cuộc phỏng vấn báo chí Đức.
Ngoại trưởng Gabriel nhận định.
Nước này đang ở trong một cuộc chiến tranh lạnh 2.
Với một giai đoạn mới của quá trình.
Trang bị vũ khí hạt nhân ở cả phương Đông.
Và phương Tây. Ông Gabriel cho rằng.
Việc chính phủ của Thủ tướng Merkel.

Chi tiêu quốc phòng lên mức 2%.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Tương đương khoảng 70 tỷ euro mỗi năm.
Là một sai lầm nghiêm trọng.
Ông Gabriel là thành viên của Đảng Dân Chủ.
Xã hội SPD. Phát biểu này.
Được cho là nhằm vào Thủ tướng Angela Merkel.
Của Đảng Liên minh Dân chủ.
Cơ đốc giáo CDU.
Theo các cuộc thăm dò mới nhất, hiện đảng của Thủ tướng.
Merkel nhận được 39% sự ủng hộ.
Của các cử tri, giảm 1%.
So với kết quả thăm dò trước đó.
Tuy nhiên vẫn đang bỏ xa đảng SPD.
Khi đảng này chỉ nhận được 23.
Tỷ lệ ủng hộ.
Trong khi đó tại New Zealand, trước thềm.
Cuộc tổng tuyển cử tại nước này vào cuối tháng 9 tới.
Thủ tướng New Zealand Bill English.
Đã chính thức phát động chiến dịch.
Tái tranh cử của Đảng Quốc gia cầm quyền.
Với hy vọng đảng của ông sẽ giành chiến thắng.
Lần thứ tư liên tiếp.
Phát biểu trước gần 3.000 người.
Ủng hộ tại Auckland, Thủ tướng.
Bill Ilic đã điểm lại những thành tiệu.
Mà chính phủ đương nhiệm đạt được.
Cũng như tầm nhìn cho New Zealand.
Trong thời gian tới. Ông cảnh báo.
Những thành tựu này.
Có thể sẽ bị hủy hoại nếu một chính.
Đảng khác thắng cử.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Quốc gia.
New Zealand đã vượt qua cuộc khủng hoảng.
Tài chính toàn cầu, những trận động đất.
Gây thiệt hại lớn và giảm dần khoản nợ.
Quốc gia. Từ một nền kinh tế phát triển.
Chậm, tỷ lệ thất nghiệp tăng.
Thâm hụt ngân sách lớn. Đến thời điểm này.
New Zealand đã trở thành một trong những.
Nền kinh tế hoạt động tốt nhất trên thế giới.
Và thặng dư ngân sách.
Thủ tướng Ilic cũng đã công bố.
Những sáng kiến giáo dục mới, coi đây là trọng.
Kéo dài 4 tuần của đảng cầm quyền.
Ông cam kết nếu Đảng Quốc gia giành chiến thắng.
Chính phủ của ông sẽ ưu tiên dành.
Ngân sách 379 triệu đô la New Zealand.
Để tăng đầu tư cho việc học tập.
Kỹ thuật số và toán ở trường học.
Đồng thời bảo đảm cho mọi học sinh.
Tiểu học đều được học ngôn ngữ thứ hai.
Nếu muốn, với ngân sách là.
160 triệu đô la New Zealand.
Ngoại trưởng Qatar Al Thani đã có.
Chuyến thăm tới thủ đô New Delhi.
Và thảo luận với người đồng cấp nước chủ nhà.
Ấn Độ Sushma Swaraj về.
Mối quan hệ hợp tác song phương.
Ấn Độ là nước kêu gọi giải quyết căng thẳng.
Ngoại giao tại vùng Vịnh thông qua đối thoại.
Ngay sau khi Qatar bị cô lập.
Hồi đầu tháng 6 vừa qua.
Trong thông báo được đưa ra.
Sau cuộc hội đàm, Ấn Độ cho biết.
Hai ngoại trưởng đã thảo luận về những vấn đề.
Trong hợp tác song phương, trong đó.
Bao gồm về tình trạng làm việc của người lao động.
Ấn Độ tại Qatar. Hiện có khoảng 600.000.
Lao động Ấn Độ đang sinh sống.
Và làm việc tại Qatar tham gia.
Vào các dự án xây dựng lớn mà.
Quốc gia vùng vịnh này chuẩn bị cho.
World Cup 2022. Tuy nhiên.
Đã có nhiều lo ngại từ phía Ấn Độ.
Về những ảnh hưởng tới các lao động nước này.
Tại Qatar sau căng thẳng ngoại giao.
Vùng Vịnh. Do vậy, chuyến thăm Ấn Độ.
Kéo dài 2 ngày của Ngoại trưởng Antony.
Được giới quan sát đánh giá như là.
Nỗ lực của Doha nhằm trấn an New Delhi.
Các lực lượng an ninh Iraq hôm qua đã giải phóng.
Hoàn toàn thành phố Tal Afar.
Sau chiến dịch kéo dài 8 ngày truy quét.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Khỏi thành phố này.
Trong một thông báo, quân đội Iraq cho biết.
Đơn vị thiết giáp số 9 và.
Các lực lượng bán vũ trang Hashabi.
Đã tái chiếm được khu vực.
Al Askari, khu công nghiệp.
Và ngôi làng kế bên Al Rama.
Ở đông bắc thành phố. Với việc tái chiếm.
Những khu vực này, quân đội Iraq đã.
Hoàn toàn giải phóng thành phố Tal Afar.
Cách Mosul khoảng 70 km.
Về phía tây. Thông báo cũng cho biết.
Hiện quân đội Iraq đang tiến lên.
Phía Bắc nhằm vào thị trấn Ayadia.
Và những ngôi làng lân cận.
Hiện vẫn do IS kiểm soát. Khu vực.
Thành phố Tal Afar có diện tích khoảng 3.000.
Km vuông, gồm thành phố.
Cùng tên và ba thị trấn lân cận.
Cho đến nay, chỉ còn thị trấn Ayadia.
Vẫn do IS kiểm soát.
Tại Nhật Bản, Bộ Quốc phòng nước này hôm qua.
Thông báo một máy bay trực thăng tuần tra.
Của lực lượng phòng vệ trên biển đã mất.
Liên lạc và có thể đã bị rơi.
Khi đang làm nhiệm vụ trên biển.
Thông báo của Bộ Quốc phòng.
Nhật Bản cho biết trực thăng tuần tra.
Mang số hiệu SH60G.
Đã mất liên lạc vào khoảng 11 giờ.
Tối ngày 26 tháng 8 theo giờ địa phương.
Trong một hoạt động huấn luyện ngoài khơi.
Của eo biển Tsugaru.
Nằm ở giữa đảo Honshu và Hokkaido.
Phía bắc Nhật Bản. Lực lượng phòng vệ trên biển.
Đã nhận được tín hiệu thông báo khẩn cấp.
Trước khi bị mất liên lạc. Phi hành đoàn.
Của chiếc SH-60J gồm.
Bốn người, trong đó một người đã được cứu.
Và chỉ 40 phút sau khi tín hiệu.
Khẩn cấp được phát đi và người này.
Không gặp bất cứ chấn thương nghiêm trọng nào.
Hiện lực lượng phòng vệ trên biển.
Và lực lượng phòng vệ bờ biển của Nhật Bản.
Vẫn đang triển khai công tác cứu hộ.
Để tìm kiếm ba thành viên phi hành đoàn còn lại.
Vẫn đang mất tích, đồng thời tiến hành.
Điều tra nguyên nhân của vụ việc.